các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoài ra, kết quả xét nghiệm 9 mẫu bệnh phẩm, mẫu phân của bệnh nhân điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Khánh Sơn phát hiện 7 mẫu dương tính với vi khuẩn Staphylococcus aureus. Tại thời điểm điều tra, cơ sở bà Bùi Thị L không còn mẫu thức ăn đã chế biến nên đội điều tra không lấy được mẫu thức ăn nghi ngờ, cơm nắm, cơm cuộn của bữa ăn gây ngộ độc thực phẩm. Do đó không đủ cơ sở khoa học để xác định cụ thể thức ăn nào là thức ăn nguyên nhân gây ngộ độc mà chỉ có thể nhận định nguyên nhân ngộ độc là từ cơm nắm và cơm cuộn. Trước đó như đã thông tin, chiều ngày 9 tháng 4,
Có 74 người bị ngộ độc sau khi ăn cơm nắm, cơm cuộn bán hàng rong ở thị trấn Tô Hạp, huyện Khánh Sơn.
Trong số này có 37 học sinh trường tiểu học thị trấn Tô Hạp, 15 học sinh trường trung học cơ sở Tô Hạp và 22 người dân.
Thời điểm nhập viện, các ca bệnh đều có triệu chứng lâm sàng như đau bụng, đi cầu phân lỏng nhiều lần, buồn nôn, nôn.
Được chẩn đoán nhiễm trùng đường ruột, nhiễm trùng tiêu hóa, nhiễm độc thức ăn do vi khuẩn sau khi ăn cơm cuộn, cơm nắm từ bà Bùi Thị Lờ.
Bà Lời cho biết, hàng ngày bà chế biến sẵn món ăn cơm cuộn và cơm nắm tại nhà, rồi bảo quản trong thùng xốp và đem bán gần trường trung học cơ sở Tô Hạp.
Sáng ngày 9 tháng 4, bà L đã bán hết 114 suất cơm nắm và 28 suất cơm cuộn, không để thừa lại.
Các món này được chế biến từ 11 mẫu nguyên liệu thực phẩm gồm củ cải muối, xúc xích, rong biển cơm nắm, rong biển cơm cuộn, tương ớt, tương cà, cà rốt, dưa leo, sốt mayonnaise, dầu mè, thanh cua.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ ngộ độc tại Khánh Hòa vài tháng qua.
Vào đầu tháng 4, đã có 37 học sinh phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang ngộ độc sau khi ăn sáng với cơm gà, sushi, đồ ăn nhanh.
Nguyên nhân gây ngộ độc đến nay vẫn chưa được xác định.
Ngoài ra, 12 học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Nha Trang bị ngộ độc do ăn cơm, mì nui gà hồi cuối tháng 3, song cũng không thể xác định cụ thể món gây độc. Mùa hè thì chúng ta.
xong cũng không thể xác định cụ thể món cây độc
Phát triển nhiều vào mùa hè thì tất cả những cái điều kiện này nó làm cho thực phẩm của chúng ta dễ bị ôi thiêu và dễ các cái vi khuẩn gây bệnh dễ phát triển và trở lên ngộ độc thực phẩm.
Hay chúng ta thấy rằng mùa hè mọi người cũng mệt mỏi rồi, ăn cũng không hết suất, có khi thức ăn còn lại cất niu kiệu tủ lạnh rồi lại hôm sau nôi ra ăn thì không đun lại cẩn thận, có khi cũng bị ngộ độc thực phẩm.
Thường chúng ta thấy rằng ngộ độc thực phẩm nó có thể xảy ra cũng rất là nhanh.
Có thể sau ăn khoảng 30 phút đến một vài tiếng là bắt đầu xuất hiện các dấu hiệu như là tiêu chảy, đau bụng dữ dội và chúng ta thấy rằng nôn mửa nhiều.
Và nhiều trường hợp là nó ảnh hưởng cả ngộ độc hệ thần kinh thì chúng ta thấy có thể đau đầu, choáng váng.
Nhưng mà cũng có những ngộ độc thực phẩm có thể xảy ra sau vài ngày, sau khi chúng ta đã ăn thực phẩm rồi thì cái con vi khuẩn nó mới phát triển để mà nó dẫn đến là bị ngộ độc thực phẩm.
Thế thì những cái dấu hiệu.
Cảnh báo như vậy thì chúng ta thấy rằng có thể điều trị tại nhà nếu mà dấu hiệu nhẹ.
Nhưng mà khi mà những dấu hiệu nguy hiểm như chúng ta thấy là đau đầu nhiều, rồi chúng ta tiêu chảy, đi tiêu chảy rất nhiều, mất nhiều nước.
Hay có những trường hợp mà chúng ta thấy rằng là có thể là hôn mê, có thể gây liệt chẳng hạn.
Thì những trường hợp đấy là chúng ta phải nhanh chóng đưa người bị bệnh đến cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Khi mà điều trị các cái ca ngộ độc tại nhà thì.
Chúng ta chú ý là thường là bệnh nhân có cái tiêu chảy thì chúng ta chú ý là bù nước và điện giải cho bệnh nhân bằng các cái gói mà Oresol người ta bán rất là sẵn hiện nay các cửa hàng dược đấy.
Thì chúng ta có thể là pha cho bệnh nhân uống để mà bù nước và điện giải.
Ngoài ra thì chúng ta cũng theo dõi bệnh nhân có sốt không, theo dõi nhiệt độ cho bệnh nhân, bệnh nhân có nôn nhiều không, chúng ta cũng phải theo dõi.
Và ví dụ trường hợp nhẹ thì chúng ta có thể nấu cháo cho bệnh nhân ăn, và trong trường hợp này thì nấu cháo.
Ví dụ chúng ta có thể nấu cháo với một chút thịt, và ở đây là chúng ta thấy cái cháo có thể cho lên cho cà rốt đấy.
Cái cà rốt nó rất hay là khi mà trong cháo cà rốt nó có cái chất pectin, nó có tác dụng hút độc rất là tốt và tạo thành cái khuôn phân và giảm cái tình trạng tiêu chảy.